Tối ngày 13 tháng 11, hàng chục nghìn người dân đã tập trung tại một ngôi chùa ở thành phố Sóc Trăng.
Để vui đón lễ cúng trăng và thi thả đèn nước tỉnh Sóc Trăng năm 2000.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động của lễ hội Óc Ong Bóc đua ghe ngo Sóc Trăng trong năm nay.
Mặt trăng vốn được người Khmer coi là vị thần bảo hộ cho mùa màng tốt tươi.
Đã giúp cho người dân được mùa, làm ăn khá giả trong năm.
Vì thế sau khi thu hoạch mùa màng, đồng bào Khmer tổ chức lễ cúng trăng.
Để tạ ơn và dâng cúng nhiều loại nông sản, đặc biệt là phải có cốm dẹp.
Lễ cúng trăng góp phần làm cho không khí lễ hội thêm tưng bừng náo nhiệt.
Vừa tạo ra sản phẩm văn hóa đặc trưng, vừa gắn với việc bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống.
Của đồng bào dân tộc Khmer của Sóc Trăng nói riêng và đồng bào Khmer Nam Bộ nói chung.